Cao Bằng, Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng chủ trì phối hợp với lực lượng chống buôn lậu Tổng cục Hải quan và Phòng phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng, đồn biên phòng Thị Hoa đã phá án bắt quả tang đối tượng Ma Hạ Thâm, sinh năm 1967, quốc tịch Trung Quốc, trú tại Kim Long, Long Châu, Quảng Tây, Trung Quốc.
Tăng vật thu giữ gồm 4 kg ma túy đá. Đây là số ma túy được đối tượng vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam để tiêu thụ. Hiện nay lực lượng chức năng bộ đội biên phòng đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ vụ án.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Hồ Phi Nam, sinh năm 1983, trú tại xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đây là đối tượng đã giả danh bác sĩ và dùng nhiều thủ đoạn lừa chạy việc để chiếm đoạt số tiền 700 triệu đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, thông qua mạng xã hội Facebook, đối tượng Hồ Phi Nam làm quen với chị Nguyễn Thị Trà My.
Biết chị My tốt nghiệp trường trung cấp y tế Quảng Bình nhưng chưa xin được việc làm, đối tượng Nam giả danh là bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Huế rồi nhắn tin cho chị My và hứa xin việc tại Bệnh viện Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau khi nhận đủ số tiền 120 triệu đồng từ gia đình chị My để lo xin việc, đối tượng Nam vào thành phố Đồng Hới, Quảng Bình cá độ bóng đá và thua hết.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nam còn khai nhận ngoài số tiền 120 triệu đồng nhận từ gia đình chị My, còn lừa đảo chiếm đoạt của chị My một xe máy Vespa và số tiền 27 triệu đồng.
Tổng số tiền mà đối tượng Nam chiếm đoạt từ chị Nguyễn Thị Trà My là hơn 200 triệu đồng.
Trước đó, theo trình báo của nhiều người tại địa bàn huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, thì với thủ đoạn giả danh bác sĩ bệnh viện đa khoa huyện Quảng Ninh, đối tượng Hồ Phi Nam đã chiếm đoạt số tiền gần 500 triệu đồng bằng hình thức xin việc cho 5 người vào công tác tại bệnh viện đa khoa huyện Quảng Ninh.
Hiện công an thị xã Ba Đồn phối hợp với công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa di lý đối tượng Trịnh Thị Bình sinh năm 1960 từ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về Hà Tĩnh quy án theo quyết định truy nã số 3 do cơ quan điều tra Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định.
Theo đó, từ năm 2007 đến năm 2008, Trịnh Thị Bình được Ủy ban nhân dân xã Xuân Hội, huyện Nghi Xuân giao nhiệm vụ tổ trưởng tổ vay vốn đối với hai nguồn vốn đầu tư do Ngân hàng Chính sách Xã hội và dự án nước.
trịnh thị bình được ủy ban nhân dân xã xuân hội huyện nghi xuân giao nhiệm vụ tổ trưởng tổ vay vốn đối với hai nguồn vốn đầu tư do ngân hàng chính sách xã hội và dự án
Cơ quan điều tra công an huyện Nghi Xuân tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam Nguyễn Thị Thủy cùng 4 đối tượng khác liên quan đến vụ đánh bạc tại thôn Quảng Phúc, xã Cam Thành Nam, thành phố Cam Ranh.
Trước đó, công an thành phố Cam Ranh đã đột kích sới bạc này. Đây là sới bạc hoạt động dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Tại đây, lực lượng công an đã tạm giữ 6 con bạc, 6 xe máy, trên 50 triệu đồng cùng nhiều sổ sách giấy tờ liên quan đến việc tổ chức đánh bạc.
Sới bạc này do Nguyễn Thị Thủy cùng chồng sử dụng nhà kho phía sau nhà hoạt động từ nhiều năm nay. Mỗi ngày vợ chồng Thủy cho nhiều người đến đánh bạc và thu tiền sâu.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ 3 đối tượng trong đường dây trộm cắp xe gắn máy liên quận.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm này đã thực hiện hàng loạt vụ việc khiến dư luận không khỏi bất an.
Trước đó khoảng 11 giờ 30 phút ngày 1 tháng 7, Nguyễn Văn Bình sinh năm 1991 chở Nguyễn Văn Tài sinh năm 1993 bằng xe gắn máy Exciter biển số 49G1.
Trên đường song hành cầu Tân Thuận 2, quận 7.
Khi đến nhà trọ số CK 32/15/5 thì phát hiện xe Ultimo của người dân không có người trông coi nên Tài dùng đoản bẻ khóa xe, còn Bình có nhiệm vụ cảnh giới.
Với tinh thần cảnh giác cao, chủ nhà trọ đã phát hiện sự việc và tri hô. Cả hai đã bị quần chúng nhân dân vây bắt.
Tại cơ quan công an, Tài và Bình khai nhận thêm Đặng Minh Quân, sinh năm 1986 là đồng bọn, chuyên đi trộm cắp xe gắn máy để lấy tiền chơi ma túy.
Chỉ trong 5 ngày cuối tháng 6, ba đối tượng này đã lấy trộm được 6 xe tay ga đem bán.
Và chia nhau tiêu xài. Hiện Công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, lâu nay thì mọi người thường chỉ để ý việc cảnh giác với bọn trộm bằng cách kiểm tra và khóa cửa trước sau cẩn thận khi đi làm và khi đi ngủ.
Mà ít khi chú ý đến những chi tiết rất nhỏ như là ô cửa thông gió, quạt thông gió hút mùi ở bếp hay là nhà vệ sinh.
Trái lại thì với bọn trộm, đó lại là những điểm lý tưởng để đột nhập trộm cắp tài sản.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Với thiết kế tạo ra sự thông thoáng cho khu nhà vệ sinh, nên gia đình ông Đào Sĩ Thanh ở số nhà 37 đường Nguyễn Du, phố Trung Tự, phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đã mở một ô thông gió với kích thước 25 x 25 cm.
Vì có rãnh thoát nước giữa hai dãy nhà, ô thông gió hẹp và nhỏ nên ông không làm then sắt.
Mà chỉ lắp bằng tấm kính để ngăn cách với bên ngoài.
Tưởng là an toàn, thế nhưng chỉ bằng một động tác đấm mạnh, tấm kính đã bung ra.
Vậy là tên trộm đã vào nhà bằng lối này.
Mở. Sau đó thì tôi mở cửa nhà vệ sinh thì thấy như thế là cái cửa cái kính mà tôi che để mà ấy thì bị bật ra rồi. Đấy. Sau đó thì quay lên đây gọi con tôi nó xuống, bắt đầu về nhưng đây chúng tôi xác định là mất, tức là xe đạp có người vào lấy rồi. Mới sáng dậy chuẩn bị đi làm, vợ chồng chị Nguyễn Thị Thúy ở số nhà 59 đường Ngô Gia Tự, phố Trung Tự, phường Nam Bình.
Thấy đồ đạc bị lục tung, chiếc ví vứt trên sàn nhà, mất hơn 5 triệu đồng.
Kiểm tra cửa ra vào vẫn khóa cẩn thận, nhưng cửa tum thì khép hờ, đã hai lần bị trộm đột nhập, mặc dù đã gia cố hàng rào sắt.
Vợ chồng.

nhưng mà trước khi đi làm bận chúng tôi đã đi làm bận cả ngày
Khóa cửa giả đằng trước đằng sau là rất cẩn thận.
Nhưng mà cũng không ngờ là cái khoảng cách của cái hàng rào bên trên sân phơi nó nhỏ như vậy mà tên trộm có thể chui vào được.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, Công an thành phố Ninh Bình đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Vũ Đức Chính.
Sinh năm 1996 ở phố Phong Quang, phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Khi đối tượng vừa thực hiện hành vi trộm cắp chiếc xe đạp điện tại một nhà dân ở đường Ngô Gia Tự, phường Nam Bình.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, ngoài ba vụ trên, trước đó Chính còn chui qua cửa thoáng gian bếp của gia đình ông Phạm Đức Thiện.
Ở số nhà 41 đường Nguyễn Du, phố Trung Tự vào lục đồ lấy 4 triệu đồng và một điện thoại di động.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng khi các gia đình đã ngủ say, chính theo đường rãnh thoát nước giữa hai khu nhà.
Tìm những gia đình có ô thoáng ở nhà vệ sinh hoặc khu bếp rồi dùng tua vít tháo ô cửa hoặc đập kính chui vào lục tìm tài sản.
Sau đó tẩu thoát bằng cách mở cửa chính hoặc cửa tum rồi tụt xuống theo đường ống nước.
Những vụ việc trên thêm một lần nữa là bài học cảnh giác cho mọi người.
Ngoài việc chủ động bảo vệ tài sản.
Phát hiện tố giác tội phạm, người dân cần gia cố lại những nơi tưởng chừng như không thể là sơ hở, như ô cửa thông gió, ô thoáng, hàng rào lan can.
Khi mọi người dân đều nâng cao cảnh giác thì tội phạm sẽ không có chỗ hoạt động.
Tiếp theo là thông tin mới nhất liên quan đến vụ thảm án vừa xảy ra tại tỉnh Bình Phước.
Theo tin từ Công an tỉnh Bình Phước thì vào sáng nay mùng 8 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xong việc giải phẫu tử thi.
Và bàn giao cho gia đình tổ chức tang lễ cho 6 nạn nhân xấu số trong vụ án giết người cướp tài sản tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào sáng hôm qua, tại ấp 2 xã Minh Hưng, người làm công phát hiện 6 người đã bị sát hại dã man.
Trong ngôi biệt thự của công ty sản xuất chế biến gỗ Quốc Anh nằm cạnh quốc lộ 13. Danh tính 6 nạn nhân đã được xác định gồm ông Lê Văn Mỹ, bà Nguyễn Lê Thị Ánh Nga, em Lê Thị Ánh Linh, em Lê Quốc Anh, con gái và con.
Trai của ông Mỹ bà Nga, em Dư Thị Tố Như và em Dư Minh Vĩ, hai cháu của bà Nga. Riêng bé gái con gái út của ông Mỹ bà Nga tên Na, 22 tháng tuổi, ngủ chung với cha mẹ nhưng may mắn sống sót. Tại hiện trường, trong ngôi nhà một số đồ đạc bị lục lọi. Sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an tỉnh phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Cục Kỹ thuật hình sự Bộ Công an.
Tiến hành phong tỏa và khám nghiệm hiện trường.
Giải phẫu tử thi để phục vụ điều tra truy xét hung thủ.
Đại tá Trần Thắng Phúc, Giám đốc Công an tỉnh Bình Phước đã trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo công tác điều tra.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã tiến hành giải phẫu tử thi và đến sáng nay thì hoàn tất.
Hiện 6 thi thể của các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình mai táng.
Trong ngày hôm nay, cơ quan điều tra sẽ ra quyết định khởi tố vụ án và thành lập ban chuyên án để điều tra truy xét thủ phạm gây án.
Vâng, để biết thêm thông tin chi tiết mới nhất về vụ án này.
Chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Văn Thủy, INTV Bình Phước.
Alo, xin chào anh Văn Thủy ạ.
Vâng, xin chào biên tập viên Thu Hương.
Vâng thưa anh, hiện nay thì trên các trang mạng có rất nhiều thông tin xung quanh vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Vậy thì anh có thể cho biết là tình hình điều tra vụ án đã có thêm thông tin gì mới hay chưa?
Thưa chị là hiện nay thì theo thông tin mới nhất từ cơ quan cảnh sát điều tra thì công việc điều tra vẫn đang được gấp rút tiến hành theo các cái trình tự quy định của pháp luật.
Tuy nhiên là theo như một số cái thông tin của một số tờ báo mạng và cũng như là báo giấy thì đưa về những cái thông tin liên quan tới những cái cuộc điện thoại.
Rồi cái thông tin của bé Na thì đây là những thông tin thì chưa được công bố chính thức từ cơ quan điều tra.
Tức là những cái thông tin này thì hầu hết là theo thông tin dư luận từ bên ngoài thôi.
Chứ còn chính thức từ cơ quan điều tra thì vẫn chưa có thông tin chính thức và hiện nay vẫn đang tiến hành điều tra theo đúng cái quy định, cái trình tự của pháp luật.
Và cũng cách đây khoảng 15 phút thì đích thân Bộ trưởng Bộ Công an Trần Đại Quang cũng đã cùng đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã có mặt ở tại hiện trường.
Ở tại xã Minh Hưng để thị sát hiện trường và nghe báo cáo tình hình cũng như cái quá trình điều tra vụ án.
Và cùng tham gia tiếp đoàn thì chúng tôi cũng nhận thấy là có lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước và các ban ngành liên quan cũng đã đến trực tiếp ở hiện trường.
Để nghe báo cáo tình hình và chỉ đạo công tác điều tra.
Và cũng tại buổi làm việc này thì Bộ trưởng cũng đã chỉ đạo rất là quyết liệt.
Các lực lượng liên quan là phải nhanh chóng điều tra để truy bắt thủ phạm, để trấn an dư luận và đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Vâng, phải nói là những thông tin vừa rồi mà anh Văn Thủy cung cấp hết sức là quý báu.
Chúng tôi xin phép được hỏi thêm một thông tin nữa, đó là các thi thể nạn nhân đã được bàn giao cho người nhà để mai táng.
Vậy thì chính quyền địa phương và lực lượng công an đã có sự hỗ trợ giúp đỡ gia đình nạn nhân lo hậu sự như thế nào?
Thưa chị là hiện nay thì các thi thể đã được bàn giao cho gia đình để lo mai táng.
Thì về phía lực lượng công an thì chúng tôi nhận thấy là vẫn bố trí lực lượng rất là dày đặc để tiến hành bảo vệ nghiêm ngặt an ninh trật tự ở khu vực đám tang.
Cũng như là bảo vệ hiện trường để tiếp tục điều tra vụ án.
Còn riêng về chính quyền địa phương thì chúng tôi cũng được biết là chính quyền địa phương ở xã và ở huyện thì cũng rất là quan tâm.
Cũng đã phối hợp với gia đình để mà tổ chức tang lễ cho các nạn nhân xấu số được chu đáo.
Vâng, xin được cảm ơn anh Văn Thủy vì những thông tin vừa rồi.
Và những thông tin mới nhất về vụ án này chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị, các đồng chí và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thành Tuấn, sinh năm 1985, trú tại Quảng Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an ra thông báo tìm thân nhân của bị can để phục vụ cho quá trình điều tra.
Tại cơ quan công an, khi bị bắt, đối tượng khai cha là Nguyễn Thành Quyết, mẹ là Đỗ Thị An.
Khi bị tạm giữ, đối tượng lại khai cha là Nguyễn Thành Nhung, mẹ là Đỗ Thị Quý và có hai anh là Nguyễn Thành Hùng và Nguyễn Thành Hải.
Cha mẹ đã ly hôn và làm nông tại tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận đã tiến hành các biện pháp điều tra xác minh và tra cứu nhiều nơi.
Tuy nhiên vẫn chưa xác định được thân nhân lai lịch của bị can, gây khó khăn cho việc điều tra xử lý.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận theo số điện thoại 0623 882 113 hoặc điều tra viên Nguyễn Đức Vinh, số điện thoại.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
THX đưa tin, vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Quốc gia Afghanistan, gọi tắt là NGS, thông báo nhân vật số 2 của nhánh nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại nước này.
Gunzaman và 6 phần tử IS khác đã bị tiêu diệt trong một cuộc không kích bằng máy bay không người lái của Mỹ.

thx đưa tin vào ngày hôm qua cơ quan an ninh quốc gia afghanistan gọi tắt là ngs thông báo nhân vật số hai của nhánh nhà nước hồi giáo is tự xưng tại nước mỹ

Tối và đêm với nhiệt độ đạt ở ngưỡng là từ 28 đến 32 độ. Khu vực Nam Bộ và ngày mai sẽ có mưa rào và dông rải rác, cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông. Sang đến ngày mùng 10 và ngày 11, ngày nắng, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và có nơi có dông, nhiệt độ từ 31 đến 34 độ. Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.